Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Bình Thuận khiến 8 người tử vong và 7 người bị thương.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 7 tại km 1767 trên tuyến quốc lộ 1A thuộc thôn 2 xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Chiếc xe ô tô mang biển số 79N 0315 do Phan Thanh Tùng điều khiển, trên xe có Phạm Văn Tâm lưu thông theo hướng Đồng Nai đi Phan Thiết.
Đã va chạm với xe ô tô mang biển số 86B 01087 do Lê Thanh Trúc điều khiển, trên xe chở theo 13 người lưu thông theo hướng Phan Thiết đi Đồng Nai.
Vụ tai nạn giao thông đã làm 8 người chết, trong đó 6 người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường được đưa đi cấp cứu, một người tử vong tại bệnh viện, 7 người bị thương.
Các nạn nhân bị thương đều đa chấn thương và thương tích nặng vùng đầu cổ.
Nguyên nhân xác định ban đầu do xe ô tô khách mang biển số 86B 01087 đi không đúng phần đường gây tai nạn giao thông.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường cùng với người dân tổ chức cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả và điều tiết giao thông.
Đến khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay, toàn bộ các nạn nhân đã được đưa về Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Giao thông trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn trên đã lưu thông trở lại.
Nhận được thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại Bình Thuận làm 8 người chết và 7 người bị thương.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã yêu cầu lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Chỉ đạo ngành y tế huy động tối đa lực lượng chuyên môn, tập trung cứu chữa các nạn nhân bị thương nhằm giảm thiểu thiệt hại về người.
Công an tỉnh khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân của vụ việc, lưu ý kiểm tra về tình trạng nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể của hai lái xe.
Xử lý nghiêm vi phạm theo quy định.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cũng giao Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Khuất Việt Hùng.
Khẩn trương đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Chuyển lời thăm hỏi, động viên của Phó Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải đến các nạn nhân bị thương và chia buồn với các nạn nhân không may qua đời do tai nạn.
Phối hợp với các cơ quan của Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận chỉ đạo khắc phục hậu quả của vụ việc.
Trong khi đó, ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, lãnh đạo Bộ Công an cũng đã chỉ đạo Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Công an tỉnh Bình Thuận.
Khẩn trương cấp cứu người bị nạn, khắc phục hậu quả.
Phối hợp cùng với chính quyền các cấp tổ chức thăm hỏi gia đình nạn nhân của vụ tai nạn giao thông.
Đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thuộc Công an tỉnh Bình Thuận tiến hành phân luồng, điều tiết.
Đảm bảo an toàn giao thông khu vực xảy ra tai nạn, thực hiện các biện pháp điều tra vụ tai nạn theo quy định của pháp luật.
Xin được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Xảy ra mâu thuẫn, một đối tượng đã mua xăng đốt nhà của một người dân gây thiệt hại nặng nề về tài sản và làm bị thương ba người trong gia đình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tấn Quang và Nguyễn Tất Linh cùng chú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút ngày 13 tháng 7 tại xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã xảy ra cháy nhà của bà Nguyễn Thị Diễm.
Vụ cháy đã gây ra thiệt hại nặng nề về tài sản và làm bị thương ba người trong gia đình.
Nguyên nhân của vụ cháy được xác định do thời gian gần đây giữa Bùi Tấn Quang và bà Diễm có mâu thuẫn với nhau nên Quang đã rủ Nguyễn Tất Linh cùng đi với mình, có ý định đốt nhà bà Diễm.
Sáng ngày 13 tháng 7, Quang đưa tiền cho Linh mua hai can xăng khoảng 45 lít rồi điều khiển xe ô tô 7 chỗ chở Linh mang xăng đến nhà bà Diễm.
Khi đến nơi, Quang đã sai Linh tạt hai căn xăng vào nhà bà Diễm rồi y châm lửa đốt.
Sau khi thực hiện hành vi, Quang và Linh lên xe bỏ trốn. Đến khoảng 6 giờ ngày 14 tháng 7, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt được Bùi Tấn Quang khi y đang lẩn trốn tại huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Và chiều tối cùng ngày đã bắt được Nguyễn Tất Linh khi đang lẩn trốn tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Gây rối trật tự công cộng, 19 đối tượng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước nên khoảng 19 h ngày 28 tháng 6.
Nguyễn Đoàn Tú Khoa cùng với một số đối tượng mang.
Theo dao dựa đi đến nhà Thái Phi Trung.
Tại đây Trung và đồng bọn cầm hung khí, dao, chai thủy tinh có chứa xăng và đinh để xông vào đánh Khoa cùng đồng bọn.
Sự việc xảy ra làm ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân, gây mất trật tự xã hội địa bàn.
Quá trình đánh nhau làm hai đối tượng của nhóm Khoa bị thương tích nhẹ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai xe ô tô, 12 cây dựa, một con dao, 7 chai thủy tinh có chứa xăng.
Quá trình điều tra, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã khởi tố bắt tạm giam 17 đối tượng.
Riêng hai đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đoàn Tú Khoa cùng Thái Phi Trung sau đó đã đến cơ quan công an đầu thú và cũng bị khởi tố bắt tạm giam.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã phát hiện đối tượng Trần Quốc Tân, 40 tuổi, trú tại lô 12 Lâm Tường.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng có hành vi tàng trữ, sản xuất và mua bán trái phép vũ khí quân dụng cho các đối tượng trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 17 tháng 7, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố đã phát hiện bắt quả tang Trần Quốc Tân đang vận chuyển hai khẩu súng dạng K59 cùng với hai viên đạn.
Qua đấu tranh, Tân khai nhận do cần tiền nên đối tượng đã tìm hiểu cách chế tạo súng.
Sau khi nghiên cứu, Tân đã rủ Phạm Văn Hữu, 39 tuổi, trú tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, là người có nghề hàn và máy hàn cùng tham gia.
Tân là người đã vẽ mô hình súng và miếng.
Inox theo hình vẽ, tạo các phôi, sau đó ráp lại để đối tượng Hữu hàn các mối hàn phôi ráp lại chi tiết khẩu súng.
Khám nhà của đối tượng Hữu, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều chi tiết như thanh kim loại, lò xo, mảnh kim loại có hình dạng và kích thước khác nhau.